Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 25.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây là phiên họp thường vụ Quốc hội có nội dung lớn nhất từ đầu năm cho tới nay.
Với 20 nội dung quan trọng, chủ yếu tập trung vào công tác giám sát, lập pháp, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 88 và nghị quyết số 51 của Quốc hội.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông, đồng thời tổ chức phiên chất vấn và trả lời chất vấn Bộ trưởng Tư pháp, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây là hai hoạt động giám sát quan trọng được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm, được cử tri và nhân dân cả nước hết sức mong đợi.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét thông qua dự thảo nghị quyết về quy định cụ thể vị trí có cấp hàm trung tướng, thiếu tướng mà Luật Công an Nhân dân chưa quy định.
Về công tác lập pháp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý đối với 8 trong số 9 dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Trong đó có dự án luật căn cước công dân sửa đổi, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Cho ý kiến lần đầu đối với hai trong số 8 dự án luật sẽ trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 là Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi và Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật đấu giá tài sản.
Khối lượng công tác lập pháp tại phiên họp này là rất lớn, trong đó có nhiều dự án luật phức tạp, quan trọng được cử tri và nhân dân hết sức quan tâm.
Điển hình là nhóm 3 dự án luật về đất đai, về nhà ở, về kinh doanh bất động sản.
Đây là các dự án luật.
Có tác động lớn về kinh tế xã hội và có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Do đó cần phải đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất cao để khơi thông các nguồn lực phát triển.
Đồng thời cần hết sức lưu ý tránh những vướng mắc về thể chế, sự chồng chéo rồi mâu thuẫn, thiếu thống nhất.
Và đặc biệt là làm sao đó tránh được sơ hở có thể dẫn tới tiêu cực, lãng phí, thậm chí là có lợi ích nhóm, lợi ích cục bộ ở trong này.
Và đặc biệt là dự án luật đất đai.
Trong phiên làm việc sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
đã trình bày tờ trình nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết sáu trăm năm mươi bảy hai nghìn mười chín
Quy định cụ thể chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng.
chưa được quy định trong luật công an nhân dân năm hai nghìn mười ba
Trong đó nhấn mạnh, tại kỳ họp thứ 5 vừa qua, Quốc hội khóa 15 đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Trong đó đã sửa đổi bổ sung quy định về số lượng vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Do đó, việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 657/2019 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 là cần thiết.
Để quy định cụ thể 5 vị trí có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành nghị quyết.
Nhằm bảo đảm hiệu lực thi hành của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Hồ sơ dự thảo nghị quyết phù hợp với trình tự, thủ tục, quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Các quy định của dự thảo nghị quyết phù hợp với chủ trương của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Quy định của Hiến pháp năm 2013, đảm bảo tính đồng bộ thống nhất trong hệ thống pháp luật và tính khả thi của luật.
Thảo luận tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất cao về sự cần thiết ban hành một nghị quyết mới.
Quy định cụ thể chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Chưa được quy định trong Luật Công an Nhân dân.
Với tỷ lệ 100% tán thành, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghe báo cáo kết quả giám sát bước đầu.
Về việc thực hiện nghị quyết số 88 2014 QH13 và nghị quyết số 51 2017 QH14 của Quốc hội.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa phổ thông.
Tại xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc huyện Thủy Nguyên.
Đã tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Đây là chương trình được Bộ Công an chọn làm điểm nhân kỷ niệm 18 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và 78 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023.
Đồng chí Lại Xuân Môn, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới dự.
Tại ngày hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hòa Bình phát động phong trào trong cán bộ nhân dân.
Tập trung vào việc tích cực triển khai hưởng ứng và tuyên truyền sâu rộng trong mọi tầng lớp nhân dân trên địa bàn xã.
Về các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Gắn phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với phong trào xây dựng đời sống văn hóa ở thôn xóm.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và thành phố.
Tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, đưa nội dung xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào quy ước, hương ước làng văn hóa.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Lại Xuân Môn, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ghi nhận biểu dương những thành tích kết quả đạt được trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của xã Hòa Bình trong thời gian qua.
Đề nghị chính quyền và nhân dân trên địa bàn tiếp tục dành sự quan tâm chỉ đạo đổi mới nội dung, hình thức.
Phương pháp xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an thành phố tiếp tục hướng dẫn triển khai, làm nòng cốt thực hiện hiệu quả.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó góp phần giữ gìn ổn định an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển toàn diện của địa phương và đất nước.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều, giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Từ lời căn dặn của bác, thời gian qua, lực lượng công an đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đưa vào thực tiễn rất nhiều mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hiệu quả thực chất từ những phong trào ấy đã một lần nữa chứng minh cho sự đồng lòng chung sức của nhân dân cùng với lực lượng công an.
Góp phần làm nên sự bình yên trong từng ngôi nhà, ngõ phố và địa bàn.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện của những mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc như vậy.
Mắt thần, người dân vẫn nói vui với nhau, đây là một trong những niềm tự hào của Bắc Từ Liêm.
Hàng nghìn camera xã hội hóa toàn bộ được lắp ở tất cả các trục đường chính và trong khu vực nhà dân.
Đúng như tên gọi mắt thần, dữ liệu camera ghi lại đã giúp lực lượng công an nhận định, đánh giá đúng.
Phục vụ tốt công.
Tác truy xét, truy vết, truy bắt đối tượng tội phạm, vụ việc tai nạn giao thông, quản lý tốt địa bàn dân cư.
Chúng tôi thì là đã cùng với các đồng chí trong đoàn thể, cùng với đồng chí công an khu vực.
Đã đi vận động nhân dân, vận động các doanh nghiệp trên địa bàn.
Là được hơn 43 triệu và tổ dân phố 11 của chúng tôi đã lắp được 20 mắt camera an ninh trên toàn địa bàn tổ dân phố.
Cùng với camera an ninh, rất nhiều mô hình tự phòng tự quản về an ninh trật tự.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Có thể kể đến như phối hợp tuần tra kiểm soát phòng ngừa tội phạm.
Xây dựng phong trào tự quản về an ninh trật tự tại khu vực nhà cho thuê trọ.
Hay chuyên đề vì môi trường mạng xã hội bình yên, chuyên đề trinh sát không chuyên ban đêm.
Đó thật sự là những cánh tay đắc lực giúp sức cùng lực lượng công an tại địa bàn cơ sở.
Chưa bao giờ thì cảm thấy là nản chí gì cả, lúc nào cũng chỉ muốn phấn đấu.
Để cho nó, thứ nhất là để hoàn thành nhiệm vụ, thứ hai là để cho cái an ninh của địa phương nó được tốt hơn.
Sự lan tỏa từ các phong trào ấy đã tập hợp thu hút được sự tình nguyện tham gia của nhân dân.
Nghỉ hưu sau quãng thời gian dài cống hiến, nhưng 10 năm nay.
Bà Thuận vẫn luôn tay luôn chân với công việc của một người tổ trưởng dân phố.
Nhiệt tình tham gia công tác đoàn thể, bà Thuận cũng là hạt nhân kêu gọi bà con đồng thuận, đoàn kết, xây dựng quê hương.
Phải sát sao và phải thường xuyên và phải thực tế trong cái phong trào.
Hàng ngày, hàng đêm có vụ việc hoặc là một cái vụ việc gì xảy ra.
Thì chúng tôi cũng có sự thống nhất bàn bạc của tất cả các đoàn thể cùng nhau để mà tháo gỡ những khó khăn.
Chính từ đấy mà nhân dân cũng rất là đồng lòng ủng hộ.
Chúng tôi có cánh tay nối dài, tức là các lực lượng quần chúng nhân dân ở cơ sở.
Và vào cuộc của hệ thống chính trị thì tôi nhận thấy là cái việc mà để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn ấy.
Thì là sự đóng góp rất là quan trọng của lực lượng quần chúng.
Cho nên là việc mà xây dựng các mô hình chuyên đề liên quan đến quần chúng nhân dân ở trên địa bàn để tham gia phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là cái mấu chốt quan trọng để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Người dân hiểu rằng sự tự giác, tự nguyện tham gia của họ là sự sẻ chia với lực lượng công an.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của chính mình.
Để từ đó thổi cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng lớn mạnh hơn.
Phát huy hiệu quả sức mạnh của quân chúng nhân dân trong công tác phòng chống tội phạm ngay từ địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, cuối tháng 7 vừa qua, Liên minh châu Âu EU đã công bố báo cáo thường niên về nhân quyền và dân chủ trên thế giới năm 2022.
Và trong báo cáo này có rất nhiều nội dung thiếu khách quan về tình hình đảm bảo nhân quyền tại Việt Nam.
Để tìm hiểu về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính thưa quý vị khán giả, với gần 200 trang, báo cáo của EU đánh giá tình hình nhân quyền, dân chủ trên toàn thế giới.
Bên cạnh những đánh giá tích cực trong việc đảm bảo nhân quyền cho người lao động, hỗ trợ phụ nữ tại Việt Nam.
Báo cáo này cũng đánh giá rằng những hạn chế đối với các quyền chính trị và dân sự ở Việt Nam vẫn tiếp tục diễn ra trong năm 2024.
Đặc biệt là đối với quyền tự do biểu đạt.
Đánh giá thiếu khách quan này có thể gây ra những nhận thức lệch lạc về tình hình đất nước, con người Việt Nam.
Và là cái cớ để các thế lực xấu vin vào chống phá.
Đây là những hình ảnh của báo cáo về nhân quyền và dân chủ trên thế giới năm 2022 của Liên minh châu Âu.
Về quyền biểu đạt, báo cáo này đưa ra những nhận định về lo ngại các trường hợp những nhà báo được gọi là độc lập.
Và quyền tự do biểu đạt tại một số quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Từ đó cho rằng.
Tự do truyền thông vẫn còn bị hạn chế.
Quyền truy cập vào các trang web độc lập về chính trị bị chặn.
Đây là những đánh giá thiếu khách quan.
Và không hề phản ánh đúng thực tế về đảm bảo quyền tự do ngôn luận tại Việt Nam hiện nay.
Thực tế hiện nay thì trong cái quan điểm và cách tiếp cận của Việt Nam.
Về các cái quyền như là tự do báo chí, tự do ngôn luận.
Còn có những cái điểm khác so với cái quan điểm và cách tiếp cận của Mỹ và một số nước phương Tây.
Châu Âu, Mỹ.
Thì hay có cái cách.
Đánh giá thông qua các cái tiêu chí của mình.
Thì tiêu chí đó là tiêu chí đó áp dụng cho bản thân của họ.
Như vậy thì cái việc mà chúng ta không đáp ứng hoặc là chưa đáp ứng.
Hoặc là đáp ứng một phần.
Thì cũng là điều dễ hiểu.
Bởi vì thực tế mà nói thì về văn hóa, về hệ thống chính trị.
Chúng ta có sự khác nhau.
Nhưng mà tôi xin khẳng định lại.
Là cái tình hình mà chúng ta khi mà hội nhập quốc tế.
Thì chúng ta đang cố gắng rất là nhiều.
Để có thể đáp ứng được những cái tiêu chí.
Mà các đối tác chúng ta mong muốn chúng ta đáp ứng.
Tuy nhiên, ngay lập tức, Đài Á Châu Tự Do RFA.
Cùng nhiều tổ chức, đối tượng luôn chống phá Việt Nam.
Đã vin vào báo cáo này.
Để đưa ra những bài viết xuyên tạc tình hình nhân quyền ở Việt Nam nói chung.
Và quyền tự do biểu đạt, tự do báo chí nói riêng.
Thì họ thường khai thác lợi dụng sự khác biệt này.
Để từ đó là áp đặt các cái quan điểm và các cái giá trị.
Theo cách hiểu và cách làm của họ.
Từ đó là tạo cớ để can thiệp, gây sức ép vào là công việc nội bộ Việt Nam.
Cũng như là chống phá Việt Nam trên lĩnh vực là dân chủ và nhân quyền.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiến pháp năm 2013 đã khẳng định quyền con người.
Trong đó có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tiếp cận thông tin.
Và thực tế cho thấy Việt Nam đã đạt nhiều thành tựu trong lĩnh vực này.
Những năm qua, Việt Nam đã có nhiều nỗ lực trong việc hoàn thiện pháp luật nói chung.
Pháp luật về quyền con người nói riêng.
Trong đó có nhiều bộ luật, luật liên quan đến quyền tự do biểu đạt.
Tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Nhà nước chúng ta là nhà nước do dân vì dân.
Cho nên là những cái tiêu chí mà liên quan đến đời sống, liên quan đến quyền của người dân.
Luôn luôn là được đặt lên hàng đầu.
Đấy là lý do tại sao mà Quốc hội của chúng ta trong những thời gian qua.
Liên tục thông qua những luật liên quan đến vấn đề này.
Luật báo chí, rồi luật an ninh mạng.
Và cách làm của chúng ta thì càng ngày.
Càng công khai, dân chủ.
Và tham khảo trong cái quá trình đó.
Để tham khảo ý kiến của các đối tượng bị tác động.
Và đặc biệt là chúng ta tổ chức tham khảo ý kiến của cơ quan đại diện của các nước tại Việt Nam.
Trong thời gian qua thì Việt Nam chúng ta nỗ lực để thực hiện các cái điều ước quốc tế về quyền người.
Được thể hiện rất rõ là chúng ta đã nội luật hóa.
Các nguyên tắc, các chuẩn mực quốc tế về quyền người vào trong hệ thống hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Và tổ chức thực thi trong hệ thống thực thi trên thực tiễn.
Trên không gian mạng, người dân có thể truy cập vào bất kỳ trang web nào để tiếp cận thông tin.
Không chỉ có thế, nhiều trang thông tin tuyên truyền, diễn đàn, các hội nhóm trên mạng xã hội.
Đã được chính quyền cơ sở, địa phương cùng người dân lập ra.
Tại đây, người dân có thể trực tiếp kết nối, trao đổi, kiến nghị.
Và phản ánh các thông tin về các vấn đề mà mình quan tâm.
Đây là một giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò làm chủ của nhân dân.
Cũng là một minh chứng rõ ràng nhất cho việc bảo đảm quyền của con người trên không gian mạng.
Các hoạt động mà bảo vệ quyền con người trên không gian mạng.
Trong thời gian qua, Bộ cũng đã làm quyết liệt.
Đặc biệt chúng ta có cách ứng xử phù hợp với các nền tảng xuyên biên giới.
Đã trực tiếp làm việc với các nền tảng Google, Facebook.
Để gỡ bỏ những cái nội dung thông tin.
Không đúng về Việt Nam hoặc là những thông tin gây hoang mang dư luận.
Các nước đã bầu chúng ta vào làm ủy viên của cái Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đây là một cái cơ chế đa phương và có tiếng nói khá là trọng lượng trên toàn thế giới.
Cái việc mà đại diện Việt Nam được tham gia vào đây.
Thể hiện là chúng ta đã có nỗ lực và có mong muốn giải thích với thế giới.
Và đóng góp với thế giới.
Trong cái việc mà bảo đảm dân chủ, bảo đảm nhân quyền.
Cho tất cả người dân, trong đó có người dân Việt Nam.
Thưa quý vị khán giả.
Không chỉ Liên minh châu Âu EU.
Mà hàng năm một số quốc gia, một số tổ chức đều đưa ra các bản báo cáo nhân quyền.
Trong đó đề cập vấn đề nhân quyền tại Việt Nam.
Cùng với đó là những đánh giá nhận định thiếu khách quan về thực tế.
Đảm bảo quyền tự do dân chủ, quyền con người tại Việt Nam.
Và việc lần thứ hai Việt Nam trúng cử.
Trở thành thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi hai
Thể hiện sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Đối với những chính sách, nỗ lực và thành tựu của Việt Nam.
Trong việc đảm bảo ngày càng tốt quyền của người dân.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.